Liên quan đến vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần hóa dầu và sơ sợi dầu khí PVTech.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bổ sung tội danh nhận hối lộ.
Đối với bị can Vũ Đình Duy, đồng thời phát lệnh truy nã đối với Vũ Đình Duy.
Bị can Vũ Đình Duy bị khởi tố với tội danh cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 165 Bộ Luật Hình sự năm 1999 và nhận hối lộ quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can đã trốn ngày 22 tháng 10 năm 2016.
Theo cơ quan an ninh điều tra, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Có địa chỉ số 3 Nguyễn Gia Thiều, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, số điện thoại.
Sau 23 ngày xét xử và nghị án, vào ngày 31 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án vụ bị cáo Hứa Thị Phấn.
Cùng 27 bị cáo khác về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây thiệt hại hơn 6.300 tỷ đồng tại Ngân hàng Đại Tín.
Về hành vi của các bị cáo, hội đồng xét xử nhận định Hứa Thị Phấn là người chủ mưu.
Chỉ đạo các nhân viên dưới quyền thực hiện các hành vi sai phạm.
Gây thiệt hại hơn 6.300 tỷ đồng.
Các bị cáo có khắc phục thiệt hại nhưng thiệt hại các bị cáo gây ra là rất lớn.
Không chỉ ảnh hưởng tới ngân hàng Đại Tín mà còn ảnh hưởng đến hệ thống ngân hàng nói chung.
Từ những lẽ trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hứa Thị Phấn 20 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm.
Năm tù về tội cố ý làm trái, tổng hợp hình phạt là 30 năm tù.
Cùng với hình phạt 17 năm tù của Tòa án Nhân dân cấp cao Hà Nội, hình phạt bị cáo chấp hành là 30 năm.
Ngoài ra, bị cáo Hứa Thị Phấn có trách nhiệm bồi thường cho Ngân hàng Xây dựng số tiền hơn 15.690 tỷ đồng.
Về hành vi cố ý làm trái, hơn 1 tỷ đồng về hành vi lạm dụng tín nhiệm.
Bị cáo Bùi Thị Kim Loan là thư ký của bà Phấn vừa sinh con, lĩnh 13 năm tù tội lạm dụng tín nhiệm.
15 năm tù tội cố ý làm trái, tổng hợp hình phạt là 28 năm tù.
Các bị cáo khác bị tuyên án từ 10 năm tù giam đến 2 năm tù treo.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không nếu kiểm tra phát hiện cán bộ an ninh nào vi phạm thì phải xử lý nghiêm.
Yêu cầu này được đưa ra sau khi có báo chí đăng loạt phóng sự điều tra cò xe lộng hành ở sân bay.
Sau sự việc này, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã họp hai lần để chỉ đạo lập lại trật tự, dẹp nạn cò xe, xe dù bến cóc tại các cảng hàng không.
Yêu cầu Cục Hàng không phải có trách nhiệm chỉ đạo các cảng vụ xử lý dứt điểm tình trạng này.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết.
Ở các sân bay, ngoài Cục Hàng không là cơ quan quản lý nhà nước, còn có các cảng vụ chịu trách nhiệm quản lý vấn đề an ninh, an toàn hàng không.
Để có tiền làm vốn hoạt động kinh doanh và trả nợ, một giám đốc đã thực hiện hành vi lừa đảo mua ô tô mới đem thế chấp.
Bất chấp pháp luật, đối tượng này đã làm giấy tờ giả để thế chấp ở nhiều nơi lấy tiền.
Và nhiều tiệm cầm đồ nhận vay ô tô, giấy tờ nhà đất đã trở thành nạn nhân của hình thức lừa đảo này.
tin tưởng phạm quang anh ở xã bình trương
Phạm Quang Anh ở xã Bình Trương, huyện Bình Sơn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên kinh doanh Việt Anh.
Nên vợ chồng chị Nguyễn Thị Phương Dung là chủ cơ sở cầm đồ Thái ở tổ 11 phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Đã nhận thế chấp ô tô và giấy tờ và cho Phạm Quang Anh vay trên 500 triệu đồng.